Sáng nay 30 tháng 7, Đại hội đại biểu lần thứ 29 Đảng bộ huyện Đông Anh.
Nhiệm ký 2020-2025 đã tiến hành phiên làm việc chính thức.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã tới dự đại hội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa và thư chúc mừng.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị trong nhiệm kỳ tới.
Huyện Đông Anh cần tăng cường công tác xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tạo sự chuyển biến mạnh mẽ và đồng bộ trên các lĩnh vực.
Đồng thời quyết liệt thực hiện đề án đầu tư xây dựng huyện Đông Anh thành quận đến năm hai nghìn hai mươi.
Theo quy hoạch chung của thủ đô, huyện Đông Anh được quy hoạch phát triển đô thị.
Theo hướng là trung tâm dịch vụ tài chính thương mại, giao dịch quốc tế.
Với quy mô dân số dự báo khoảng 1,1 triệu dân, đồng thời tập trung phát triển kinh tế.
Bảo đảm mục tiêu tăng trưởng nhanh, ổn định, bền vững, đẩy mạnh công tác quy hoạch.
Quản lý quy hoạch hạ tầng kỹ thuật đô thị, quy hoạch nông thôn mới.
Quan tâm đẩy mạnh phát triển văn hóa xã hội.